Sau hơn 4 ngày xét xử, vào chiều ngày 19 tháng 8, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Xét xử vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Bình Dương đã đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, cựu Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm.
Bị đề nghị mức án từ 9 đến 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án phạt từ 3 năm đến 26 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.
Sau khi dùng dao đâm chết bạn nhậu, đối tượng Phạm Hoàng My sinh năm 2001.
Chú huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã tạo dựng lời khai giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã điều tra làm rõ vụ án, bắt giữ đối tượng My.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phạm Hoàng My về hành vi giết người.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Phát hiện 300 gam ma túy đá được cất giấu phân chia ngay trong khu dân cư.
Đáng nói hơn, các đối tượng còn tàng trữ một khẩu súng rulo và 35 viên đạn đầu trì.
Để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng. Lực lượng công an đã tạm giữ hình sự ba đối tượng Đặng Xuân Hạnh, Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh, trong đó Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định gia hạn tạm giam thêm 19 ngày đối với bị can Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với những cá nhân có liên quan tham gia giúp sức cho hoạt động của Nguyễn Phương Hằng, cơ quan điều tra đang xem xét tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện một đường dây mua bán pháo nổ với số lượng lớn do đối tượng Ngô Đình Mạnh, sinh năm 1982, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu cầm đầu. Tang vật thu giữ 350 kg pháo nổ, một xe ô tô, 3 điện thoại di động.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang đấu tranh mở rộng.
Chuyên án và truy bắt đối tượng còn lại. Thưa quý vị và.
Trong những ngày vừa qua, trên mạng xã hội, hình ảnh được ví von là hòn non bộ khủng nhất Việt Nam đã được chia sẻ rộng rãi với nghi vấn đây là Vịnh Hạ Long bị san lấp phân lô bán nền. Thông
Tin này thì đã thu hút sự chú ý của cư dân mạng và dư luận với nhiều ý kiến trái chiều. Vâng, tuy nhiên qua xác minh, đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã khẳng định hình ảnh và thông tin trên mạng xã hội là không đúng sự thật. Vậy cần phải làm rõ ràng, chính xác thông tin xung quanh hình ảnh về hòn non bộ này như thế nào và những ý kiến của cư dân mạng xung quanh vấn đề này ra sao thì xin mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Cư dân mạng hôm nay.
Đây là hình ảnh hòn non bộ khủng đã gây bão mạng trong những ngày qua.
Ngay lập tức trên mạng xã hội đã có rất nhiều bình luận trái chiều xung quanh.
Tuy nhiên, đây thực chất là hình ảnh của dự án khu đô thị mới Ao Tiên và đại diện.
Lãnh đạo huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh khẳng định dự án này hoàn toàn không gây ảnh hưởng gì đến Vịnh Hạ Long.
Thông tin này ngay lập tức đã nhận được sự phản hồi từ cư dân mạng.
Khu này là xã Hạ Long, huyện Vân Đồn, thuộc quần thể Vịnh Bái Tử Long, chứ không phải Vịnh Hạ Long, di sản thiên nhiên thế giới.
Mọi người chịu khó tìm hiểu trước khi bình luận nhé.
Nhìn trên Google Maps thì thấy vị trí quá đẹp.
Sau khi hoàn thiện, chắc chắn sẽ tạo được một khu phức hợp du lịch.
Kéo theo đó là khu kinh tế chung của Vân Đồn sẽ phát triển.
Nó cách Hạ Long cả mấy chục km và không ảnh hưởng đến Vịnh Hạ Long.
Thực tế đây đâu phải là dự án lấn biển, nên việc phá nát cảnh quan thiên nhiên là điều không thể xảy ra.
Qua xác minh của cơ quan chức năng, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành xử phạt hành chính đối với một công dân.
Vì hành vi thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về hình ảnh Vịnh Hạ Long.
Theo đó, công dân Đinh Văn Đức, trú tại thị xã Quảng Yên.
Đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải một hình ảnh kèm các nội dung gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Hiện cơ quan công an cũng đang tiếp tục xác minh các trường hợp bình luận không đúng sự thật liên quan đến nội dung trên.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây tiếp tục là bài học đòi hỏi mỗi cư dân mạng khi chia sẻ, bình luận cần phải rất cẩn trọng.
Việc giật tít, câu like, câu view sẽ dẫn tới nhiều hệ quả đáng tiếc.
Đề nghị chính quyền truy tìm những ai thông tin sai sự thật và xử phạt thật nghiêm khắc.
Để răn đe người khác.
Nên nâng mức phạt lên tối thiểu 75 triệu đồng để những người câu like, câu view chung tay khi cào bàn phím nói láo.
Đọc một số bài báo này mới rõ căn nguyên sự việc.
Vậy tác giả trên Facebook dựng chuyện không thành có để bôi nhọ quy hoạch, phá vỡ môi trường Vịnh Hạ Long?
Thông tin là không chính xác.
Từ đó kéo theo một số bình luận cũng hiểu không đúng về vấn đề.
Vậy báo chí cần thông tin đại chúng nhiều lần nữa để nhân dân không hiểu sai vấn đề.
Trên thực tế, đây là dự án đã được triển khai 10.
Năm nay, khu vực triển khai nguyên bản là một bãi bồi, sinh lầy, hoang vu, không có giá trị kinh tế cao thuộc vịnh Bái Tử Long.
Dự án không thuộc vùng đệm Vịnh Hạ Long nên hoàn toàn không có chuyện xâm hại, gây ảnh hưởng đến Vịnh Hạ Long để phân lô bán nền.
Trên cơ sở quy hoạch của dự án đã được phê duyệt, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Nếu dự án được đầu tư xây dựng theo đúng lộ trình sẽ mang tới nhiều cơ hội phát triển của khu kinh tế Vân Đồn trong thời gian tới.
Nếu dự án không ảnh hưởng đến môi trường biển thì đây là ý tưởng kiến trúc tuyệt vời.
Quá đẹp, nếu các hạng mục hoàn thành, cảnh quan đẹp lên, nó cũng góp phần làm đẹp thêm vịnh.
Quy hoạch quá đẹp, hiện đại mà vẫn giữ được nét đẹp của vịnh, vừa phát triển vừa bảo tồn, đẹp như vậy.
Với quỹ đất vốn hạn hẹp thì việc phát triển ra phía biển là đương nhiên, miễn sao phù hợp quy hoạch, đảm bảo tính pháp lý.
Những thông tin chưa được kiểm chứng khi đăng bài chia sẻ sẽ dẫn tới nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Vì vậy, hãy là cư dân mạng cẩn trọng trước những thông tin không đúng sự thật như câu chuyện từ hình ảnh hòn non bộ tại Quảng Ninh vừa qua.